Không giới hạn nguyện vọng, được điều chỉnh nguyện vọng khi có kết quả thi trung học phổ thông.
Đây là một trong những điểm mới nằm trong quy chế tuyển sinh năm hai nghìn.
Được Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo chia sẻ tại Ngày hội tư vấn tuyển sinh do Bộ tổ chức ở Hà Nội.
Theo quy chế, mỗi thí sinh được điều chỉnh nguyện vọng sau khi có kết quả thi trung học phổ thông một lần.
Trong thời gian quy định và chỉ được sử dụng một trong hai phương thức trực tuyến hoặc bằng phiếu điều chỉnh nguyện vọng.
Việc để thí sinh được phép điều chỉnh nguyện vọng khi có kết quả thi trung học phổ thông.
Nhằm tăng thêm cơ hội trúng tuyển đại học của học sinh, giúp các em lựa chọn được ngành nghề phù hợp với sở trường của mình.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng không khuyến khích việc thay đổi này.
Nếu có thay đổi cũng chỉ rơi vào trường hợp tất cả các nguyện vọng đều thấp hoặc đều cao hơn so với điểm thi.